Hai đối tượng đang mua bán 4 bánh heroin vừa bị phát hiện và bắt giữ tại bản chợ, xã Lê Lợi, huyện Nậm Nhùn, tỉnh Lai Châu.
Bốn bánh heroin có trọng lượng khoảng 1,4 kg được cất giấu trong bao gạo của đối tượng Ly Tái Súa vừa nhận của xe khách chạy liên tỉnh tuyến Lai Châu Điện Biên.
Qua đấu tranh khai thác, hai đối tượng khai nhận đã mua số ma túy trên của Ly A Và gửi xe khách từ huyện Mường Tè về huyện Nậm Nhùn, tỉnh Lai Châu.
Sau đó gọi cho Ly Tái Xúa ra nhận ma túy mang đi tiêu thụ.
Trong quá trình vận chuyển ma túy trên xe khách, Lia Và di chuyển bằng xe máy theo sau xe khách để áp tải ma túy, nếu bị phát hiện sẽ báo tin cho Súa hòng tẩu thoát.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hà Tĩnh cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam đối với Hoàng Thị Bình, trú tại huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh để điều tra về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Liên quan đến vụ việc này, từ ngày.

Công an huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh liên tục nhận được đơn của nhiều cá nhân tố cáo Hoàng Thị Bình về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Kết quả xác định Hoàng Thị Bình là kế toán trưởng của một công ty đóng trên địa bàn huyện Nghi Xuân, đăng ký và hoạt động ngành nghề kinh doanh buôn bán vật liệu xây dựng.
Quá trình hoạt động, Bình được giám đốc giao điều hành, tự quyết định việc thực hiện nhập hàng từ các nhà phân phối và ký hợp đồng giao dịch với khách hàng.
Hoàng Thị Bình đã vay tiền cá nhân với lãi suất cao để nhập vật liệu xây dựng, sau đó lại vay lãi suất cao từ nhiều người khác để trả tiền vay trước đó.
Cho tới thời điểm hiện tại, hơn 100 bị hại tại hai tỉnh Nghệ An và Hà Tĩnh đã gửi đơn tố cáo đến cơ quan điều tra, tổng tài sản thiệt hại hơn 40 tỷ đồng.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Cao Bằng chủ trì phối hợp với Công an phường Ngọc Xuân.
Thành phố Cao Bằng vừa bắt một vụ hai đối tượng gồm Nguyễn Đức Nhớ và Lương Trung Thành đều trú tại thành phố Cao Bằng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Vào tối ngày 27 tháng 7, khi đang thực hiện nhiệm vụ tại tổ 4 thuộc phường Ngọc Xuân, tổ công tác phát hiện Nhớ và Thành có dấu hiệu nghi vấn.
Khi thấy lực lượng chức năng, hai đối tượng bỏ chạy, tuy nhiên đã bị khống chế ngay sau đó.
Qua kiểm tra phát hiện và thu giữ hai bánh heroin có khối lượng 698,29 gram.
Cũng với hành vi mua bán, tàng trữ, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy, 34 đối tượng đã bị Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thái Nguyên ra quyết định tạm giữ hình sự.
Ngày 24 tháng 7, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy và các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an phối hợp với Công an tỉnh Thái Nguyên kiểm tra đồng thời hai cơ sở kinh doanh sinh thái Làng Việt có địa chỉ tại thành phố Thái Nguyên.
Qua kiểm tra phát hiện thu giữ nhiều loại ma túy tổng hợp, bình khí cười cùng hàng chục bộ loa đài, thiết bị ánh sáng phục vụ cho việc bay lắc, 9 xe ô tô. Tiến hành kiểm tra xét nghiệm phát hiện 94 trên 114 đối tượng dương tính với ma túy.
Qua phân loại, cơ quan công an đã ra quyết định tạm giữ hình sự 34 đối tượng về hành vi mua bán, tàng trữ, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Sóc Trăng đang tạm giữ đối tượng Lưu Nhật Chiến trú tại thành phố Sóc Trăng để điều tra về hành vi dùng dao.

vào tối ngày hai mươi sáu tháng bảy trên đường đi đám cưới về chiến và vợ gặp ba thanh niên cũng đi ra về từ đám cưới

sau khi gây án chiến bỏ trốn đến ngày hai mươi bảy tháng bảy thì đến cơ quan công an
xin chào và hẹn gặp lại